Tại cửa khẩu Nậm Cắn, đoàn công tác Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã tổ chức lễ trao tặng vật chất, trang thiết bị y tế, nhu yếu phẩm phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho tỉnh Xiêng Khoảng, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đoàn công tác đã trao tặng hơn 10 tấn gạo, 50.000 khẩu trang y tế các loại, 1.000 chai nước rửa tay nhanh, 500 bộ trang phục y tế, 135 kg hóa chất sát khuẩn và nhiều nhu yếu phẩm khác trị giá hơn 700 triệu đồng.
Nhân dịp này, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An cũng đã tặng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hủa Phăn Lào hơn 10.000 khẩu trang vải và khẩu trang y tế các loại, 300 chai nước sát khuẩn, 2.000 đôi găng tay và các nhu yếu phẩm khác trị giá hơn 100 triệu đồng.